Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã tiếp xúc cử tri xã Xuân Nha, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri đã bày tỏ tâm tư nguyện vọng đề nghị các cấp xem xét đầu tư xây dựng hệ thống.
Nhà làm việc cho các ban ngành đoàn thể và sớm đầu tư xây dựng trạm y tế xã.
Cử tri cũng đề nghị làm rõ về hiệu quả của một số dự án như dự án trồng cây cao su, dự án trồng cây mây trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Tòng Thị Phóng đã trả lời các ý kiến kiến nghị của cử tri theo thẩm quyền của Quốc hội.
Đồng thời đề nghị tỉnh Sơn La tập trung lãnh đạo chỉ đạo giải quyết dứt điểm các ý kiến kiến nghị của cử tri.
Đồng chí đặc biệt nhấn mạnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La nên họp bàn ngay với tập đoàn cao su về việc sử dụng đất.
Xử lý quy hoạch treo các dự án, kiên quyết thu hồi đất.
Nhân dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã tặng 33 suất quà cho các hộ gia đình chính sách.
Tặng quà cho các xã Tân Xuân, Xuân Nha và Trường Xuân của huyện Vân Hồ.
Tặng hơn 100 triệu đồng cho xã Xuân Nha xây dựng hoàn thiện các công trình phụ trợ thuộc khuôn viên nhà văn hóa xã.